Tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức khởi công xây dựng bệnh viện Lão Khoa.
Đây là bệnh viện lão khoa cấp tỉnh đầu tiên được xây dựng trên cả nước.
Và là bệnh viện lão khoa thứ hai sau Bệnh viện Lão khoa Trung ương.
Dự án xây dựng Bệnh viện Lão khoa tỉnh Quảng Ninh có tổng mức vốn đầu tư 429 tỷ đồng.
Với quy mô 200 giường bệnh do Sở Y tế làm chủ đầu tư.
Dự án có diện tích sàn 16 m hai bao gồm nhiều hạng mục.
Dự án được đầu tư đồng bộ cơ sở hạ tầng, cây xanh theo hướng thân thiện với môi trường.
Bảo đảm khí hậu và điều kiện chăm sóc tốt nhất cho người bệnh, đặc biệt là người cao tuổi.
Dự kiến dự án Bệnh viện Lão khoa Quảng Ninh sẽ hoàn thành vào cuối năm 2020.
Và đi vào hoạt động vào năm hai nghìn.